Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trước tiên chúng ta sẽ cùng đến với tin tức về áp thấp nhiệt đới trên khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Thưa quý vị, vào hồi 7 giờ ngày 24 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới.
Ở vào khoảng 19,3 độ Vĩ Bắc, 107,2 độ Kinh Đông, cách bờ biển Nam Định và Ninh Bình.
Khoảng 130 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Trong những giờ tới, áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển chậm.
Theo hướng về phía đảo Hải Nam của Trung Quốc và suy yếu dần.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới ở vùng biển phía nam của Vịnh Bắc Bộ.
Sẽ có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Trở lại thời tiết trên đất liền, do ảnh hưởng của rãnh thấp di chuyển xuống khu vực Bắc Trung Bộ.
Đồng thời, hội tụ gió cũng suy yếu dần nên trong 3 ngày tới.
Thời tiết tại các tỉnh thành Đông Bắc Bộ sẽ có chuyển biến tích cực.
Khi mưa rông chỉ còn duy trì rải rác ở vùng núi, còn vùng Trung Du và Đồng Bằng mưa lác đác vài nơi.
Tuy nhiên, người dân cần phải cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh có thể xảy ra trong mưa rông.
Do mưa giảm nên nhiệt độ sẽ có xuống tăng nhẹ, ngày và đêm sẽ giao động từ 24 cho đến 34 độ.
Tương tự, tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ cũng chỉ có mưa rông rải rác vài nơi với lượng là không đáng kể.
Nhưng người dân vẫn nên đề cao cảnh giác.
Hiện tượng thời tiết cực đoan có thể tiềm ẩn trong cơn rông.
Do mưa vẫn duy trì nên nhiệt độ tại đây sẽ chưa biến đổi quá nhiều.
Khi trưa chiều sẽ đạt ngưỡng là 30 cho đến 33 độ.
Đối với khu vực miền Trung, các tỉnh phía Bắc dọc từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Sang ngày mai vẫn còn khả năng có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Nên quý vị phải đề phòng nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi và ngập úng ở vùng trũng thấp.
Nhiệt độ trong ngày mai sẽ phổ biến là 24 cho đến 32 độ.
Sang ngày 26 tháng 7 mưa sẽ giảm dần.
Đến ngày 27 tháng 7, mưa giảm nhanh xuống vài nơi, chủ yếu xảy ra vào tối và đêm.
Ban ngày trời có nắng trở lại, cùng nhiệt độ sẽ có xuống tăng dần.
Đối với các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong 3 ngày tới, trời vẫn có nắng.
Mưa rào và rông chỉ xuất hiện cục bộ trong thời đoạn ngắn vào thời gian chiều tối.
Và nhiệt độ cao nhất lúc trưa chiều ở mức là 32 cho đến 35 độ.
Trong cơn rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Người dân cần phải lưu ý đề phòng.
Ở vùng cao Tây Nguyên, do cường độ của gió mùa Tây Nam suy giảm nên mưa cũng sẽ giảm.
Chỉ còn xuất hiện rải rác, số điểm có mưa vừa mưa to được thu hẹp lại.
Người dân cần phải lưu ý với các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Ban ngày trời có nắng gián đoạn và nhiệt độ tại đây sẽ tăng nhẹ lên ngưỡng là 21 cho đến 32 độ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới cũng có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày tại đây có nắng gián đoạn với nhiệt độ trưa chiều trên khu vực sẽ tăng nhẹ lên ngưỡng là 31 cho đến 34 độ.